Chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa trụ sở công ty cổ phần địa ốc Alibaba, đường Kha Vạn Cân, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan công an cũng khởi tố và bắt giữ ông Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc điều hành công ty cổ phần địa ốc Alibaba và ông Nguyễn Thái Lĩnh, Giám đốc công ty cổ phần địa ốc Alibaba, em ruột ông Nguyễn Thái Luyện để điều tra về hành vi.
Đảo chiếm đoạt tài sản. Ông Luyện và Lĩnh đều bị bắt giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Thời gian gần đây thì công ty cổ phần địa ốc Alibaba bị tố cáo có hành vi lừa đảo bán nhà đất.
Tại các dự án không có thật tại thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó, Bộ Công an phối hợp với các ngân hàng để phong tỏa tài khoản của ông Nguyễn Thái Lĩnh.
Và bà Võ Thị Thanh Mai, phụ trách pháp lý của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với phòng quản lý xuất nhập.
Cảnh triệt phá một đường dây gồm hàng chục người Trung Quốc nhập cảnh sai mục đích.
Có dấu hiệu hoạt động tổ chức tội phạm công nghệ cao.
Người Trung Quốc đang thao tác trên máy tính để thực hiện đầu tư phi pháp nhằm thao túng chứng khoán.
Qua mạng bị phát hiện tại khách sạn Chula có địa chỉ trên đường Võ Nguyên Giáp.
Thuộc phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Nhóm đối tượng trên đã thuê nguyên khách sạn Chula để lưu trú.
Nhưng vẫn để khách sạn mở cửa hoạt động bình thường, tạo vỏ bọc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã khống chế toàn bộ các đối tượng.
Cùng hàng chục laptop, điện thoại di động được kết nối với các trang mạng ở Trung Quốc.
Theo khai nhận, các đối tượng đều qua Việt Nam làm thuê cho một ông chủ người Trung Quốc.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra các hành vi sai phạm.
Liên quan đến vụ án Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường cùng đồng phạm buôn bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty VN Phạc Ma ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Ngày 18 tháng 9 năm.
Năm 2019, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Và các cơ quan đơn vị có liên quan trong việc thẩm định, xét duyệt, cấp phép.
Và cho thông quan nhập khẩu đối với các thuốc chữa bệnh mang nhãn mác.
Của công ty Helix Canada và nhãn mác công ty Health 2000 Canada.
Theo quy định tại điều 360 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc một nhóm đối tượng kích động người dân cản trở lực lượng.
Chức năng sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông vào chiều ngày 25 tháng.
Trên địa bàn huyện Đắc Minh, ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh.
Tỉnh Đắk Nông cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Trong bốn đối tượng bị bắt giữ khởi tố thì Lê Hồng Châu Trang, Nguyễn Ngọc Hiệp.
Cùng chú tại huyện Đắc Minh bị khởi.

Còn hai đối tượng Nguyễn Tiến Huy và Võ Văn Kết cùng chú tại huyện Đắc Minh.
Bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 25 tháng 8, anh Nguyễn Đăng Toàn trú tại huyện Đắc Minh.
Điều khiển xe gắn máy sau khi sử dụng bia rượu nên đã đâm vào một trụ đèn đường.
Và ngã đập đầu vào cống thoát nước bên đường.
Sau đó được hai người nhà dùng xe máy đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Khi đến khu vực chợ Đắc Sắc, xe máy chở ba người trên đã quẹt vào xe máy.
Do hai cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh đang đi tuần tra.
Và tiếp tục đâm vào xe gắn máy do một người dân điều khiển đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến hai chiếc xe máy bị ngã xuống đường.
Ngay sau khi va chạm, anh Nguyễn Đăng Toàn tiếp tục được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi vụ va chạm xảy ra, một số người dùng điện thoại quay phim chụp ảnh hiện trường.
Và đưa lên mạng xã hội tung tin là cảnh sát giao thông truy đuổi làm chết người.
Công an huyện Đắc Minh đã phối hợp với các đơn vị liên quan thu thập tài liệu chứng cứ.
Trích xuất camera an ninh, truy xuất địa chỉ IP các trang Facebook cá nhân phát tán trên mạng xã hội.
Các video clip liên quan đến vụ việc và đã tiến hành bắt giữ bốn đối tượng chủ chốt nêu trên.
Vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm nay, một vụ cháy đã xảy ra tại một căn hộ.
Tại khu tập thể Kim Liên trên phố Hoàng Tích Trí.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội khiến nhiều người hoảng loạn và tháo chạy.
Ngọn lửa bùng cháy tại khu chuồng cọp nơi cơi nới của căn hộ tầng 4 trong dãy khu tập thể Kim Liên cũ.
Sau đó lan nhanh và bốc thành đám cháy lớn.
Theo người dân cho biết, vào thời điểm xảy ra cháy, rất may là căn hộ không có người.
Tuy nhiên, đám cháy xảy ra khiến nhiều người ở những căn hộ bên cạnh hoảng loạn.
Tháo chạy xuống tầng 1, lại vào giờ tan tầm nên đã gây ách tắc cục bộ cả khu tập thể Kim Liên.
Nhận được tin báo, công an quận Đống Đa đã huy động 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Nhanh chóng khống chế ngọn lửa. Vụ cháy đã được dập tắt, còn nguyên nhân vẫn đang được điều tra.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo công tác phòng chống tác hại thuốc lá.
Bộ Công an phối hợp với Cục Y tế Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn về kiểm tra.
Xử phạt thực thi luật phòng chống tác hại thuốc lá và môi trường không khói thuốc lá.
Cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội và tại các nhà hàng, khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong thời gian qua, Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá Bộ Công an đã tích cực phối hợp với Bộ Y tế.
Tham gia ý kiến đóng góp xây dựng các hệ thống văn bản hướng dẫn thực hiện luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Nghị định quy định xử phạt vi phạm về hành chính về phòng chống tác hại thuốc lá.
Và chiến lược quốc gia phòng chống tác hại thuốc lá đến năm hai nghìn ba mươi.
Tham gia ký bản cam kết thực hiện quy định của luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Và xây dựng môi trường không khói thuốc lá giữa các bộ ngành trung ương.
Tại hội thảo, các đơn vị đã tích cực thảo luận về công tác xử phạt vi phạm luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Tại nhà hàng khách sạn trên địa bàn quận.
Đồng thời, quyết liệt triển khai đa dạng hóa các loại hình truyền thông để nâng cao nhận thức tác hại.
Do việc hút thuốc lá tới các cán bộ chiến sĩ, học sinh, sinh viên trong toàn lực lượng.
Nhằm giảm dần số lượng người hút thuốc lá và tăng cường ý thức tuân thủ pháp luật.
Về thực hiện môi trường cơ quan không khói thuốc.
Sáng nay, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về giải bóng bàn.
Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 13 năm 2022.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 13 năm 2019.
Được Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội từ ngày 20 tháng 9 năm 2019 đến ngày 22 tháng 9 năm 2020.
Theo công bố của ban tổ chức, đối tượng tham gia dự giải là nhà báo.
Hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, cán bộ, nhân viên đang công tác tại cơ quan báo chí.
Cơ quan quản lý báo chí và các cấp hội nhà báo Việt Nam.
Có thời gian công tác tại đơn vị trước ngày 21 tháng 6 năm 2022.
Mùa giải năm nay có sự tham gia của 198 vận động viên đến từ 42 cơ quan báo chí.
Cùng tranh tài 14 loạt giải chính thức với tổng giá trị giải thưởng là 119 triệu đồng.
Và 4 giải phụ là giải hoa.
Khôi, Á Khôi, giải phong cách và giải vận động viên cao tuổi nhất.
Một điểm đáng chú ý tại giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 13 năm 2019.
Ban tổ chức khuyến cáo các đơn vị tham gia không sử dụng đồ nhựa một lần để hạn chế rác thải nhựa.
Nhân dịp sang Việt Nam tham dự hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Apol lần thứ
Chiều nay, các trưởng đoàn ASEAN Apol đã tới chào xã giao Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ.
Trong những năm gần đây, tình hình thế giới và khu vực thay đổi rất nhanh chóng.
Những vấn đề này tác động trực tiếp đến công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Do tình hình tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia, diễn biến phức tạp.
Điều này đòi hỏi cần có sự hợp tác chặt chẽ hơn nữa giữa các lực lượng thực thi pháp luật.
Trong đó có lực lượng cảnh sát nhằm đảm bảo an ninh khu vực và giữ gìn bình yên cuộc sống cho người dân.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến việc tăng cường.
Mở rộng hợp tác với bạn bè quốc tế trên nhiều lĩnh vực.
Thay mặt đoàn, Đại tướng Muhammad Tito Karnavian, tư lệnh Cảnh sát quốc gia Indonesia.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vì sự đón tiếp nồng hậu mà Chính phủ.
Và các cơ quan liên quan của Việt Nam đã dành cho đoàn.
Đại tướng Mohamed Tito Karnavian đề cập đến những thách thức về an ninh trong khu vực.
Và khẳng định thông qua đẩy mạnh hợp tác qua cơ chế ASEAN Apol.
Đảm bảo ổn định an ninh trong khu vực, các nước ASEAN sẽ có điều kiện để phát triển kinh tế.
Tán thành với Đại tướng Muhammad Tito Karnavian về yêu cầu song hành tất yếu.
Giữa phát triển kinh tế và đảm bảo an ninh quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Lực lượng công an có vai trò quan trọng hàng đầu trong việc đảm bảo an ninh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ và Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình để đảm bảo môi trường đầu tư kinh doanh.
Được phát triển tốt nhất, là thành viên tích cực trong ASEAN Apol, góp phần vào tăng cường hợp tác.
Vì an ninh, tiến bộ và thịnh vượng chung trong khu vực và trên thế giới.
Trước đó vào sáng nay tại Hà Nội, Hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á.
Gọi tắt là ASEAN lần thứ 39 đã chính thức khai mạc với chủ đề.
Đối tác vinh quang, thống nhất bền vững.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lực lượng cảnh sát các nước ASEAN và các nước đối tác.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại tướng Tô Lâm đã nêu lên những thuận lợi và thách thức.
Mà ASEAN đang phải đối mặt, trong đó có thách thức về vấn đề an ninh trật tự.
Vì thế vai trò của các cơ quan thực thi pháp luật của các nước ASEAN.
Trong đó có lực lượng cảnh sát của các nước là vô cùng quan trọng.
Trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh, hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Sẽ là cơ hội để tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát.
Các nước thành viên ASEAN Apol với nhau cũng như với các đối tác trong phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng cũng đề nghị các tư lệnh, các trưởng đoàn và toàn thể hội nghị.
Cần nỗ lực bàn bạc, thảo luận, đề xuất các giải pháp khả thi nhất để đạt được một số mục tiêu.
Một là lực lượng cảnh sát các nước thành viên ASEAN Pol và các đối tác.
Cần có sự hợp tác chặt chẽ và toàn diện hơn nữa trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trên tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, tin tưởng lẫn nhau nhằm gìn giữ khu vực của chúng ta ngày càng một an toàn hơn.
Hai là cảnh sát các nước cần tăng cường hợp tác trong chia sẻ thông tin.
Về tội phạm xuyên quốc gia, hỗ trợ truy bắt các đối tượng truy nã bỏ trốn ra nước ngoài.
Thực hiện các chiến dịch, các chương trình đấu tranh với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Vận dụng linh hoạt các quy định của pháp luật để phối hợp trong điều tra khám phá các chuyên án, các vụ án có hiệu quả hơn.
Thứ ba là lực lượng cảnh sát các nước thành viên ASEAN Pol và các đối tác.
Cần đạt được tiếng nói chung và có sự ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế khác.
Nhằm thể hiện sự đoàn kết thống nhất theo.
Đúng tinh thần chung của hợp tác ASEAN.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chúc mừng lực lượng cảnh sát các nước thành viên ASEAN Apol.
Về những thành tích đã đạt được trong gần 40 năm qua.
Đặc biệt, chúc mừng Ban thư ký ASEAN Apol nhân dịp kỷ niệm 10 năm thành lập.
Đồng thời tin tưởng rằng trong thời gian tới đây, với sự điều phối của Ban thư ký ASEAN Apol.
Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát các nước Đông Nam Á sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Để đáp ứng được những đòi hỏi của tình hình mới, cũng như để đối phó với những thách thức mới của thời đại, đồng chí.
Bộ trưởng khẳng định, Công an Việt Nam nói chung và lực lượng cảnh sát Việt Nam nói riêng luôn nỗ lực để trở thành một thành viên tích cực, trách nhiệm của ASEAN Apol.
Sau bài phát biểu khai mạc, Bộ trưởng Tô Lâm đã thực hiện nghi thức cử cồng chiêng.
Chính thức khai mạc hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp xã giao ngài Thống tướng Nét Sa Vươn, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia.
Bộ Nội vụ Campuchia cùng thành viên đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Campuchia.
Nhân dịp tham dự hội nghị ASEAN Apol lần thứ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao quan hệ hợp tác.
Hữu nghị truyền thống tốt đẹp, thực chất, có hiệu quả giữa hai nước Việt Nam Campuchia nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Campuchia nói riêng.
Trong đó, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia luôn thực hiện tốt chủ trương.
Của lãnh đạo cấp cao hai nước trong hợp tác phòng chống tội phạm, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Trao đổi kinh nghiệm công tác. Đặc biệt, lực lượng thực thi pháp luật của hai nước.
Nhất là các lực lượng ở các tỉnh có chung biên giới đã phối hợp chặt chẽ trong giải quyết.
Các yêu cầu nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn hoạt động của tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, buôn lậu, mua bán người, xử lý các vấn đề phát sinh ảnh hưởng.
Đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, góp phần giữ gìn đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác và phát triển, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Xã hội ở mỗi nước vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.
Việt Nam nói chung, lực lượng công an Việt Nam nói riêng luôn xác định ưu tiên quan hệ hợp tác.
Toàn diện với Campuchia là đối tác quan trọng trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đặc biệt đã được các thế hệ cha anh dày công xây dựng, vun đắp vì mục tiêu bảo vệ, phát triển đất nước.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong phòng ngừa.
Và đấu tranh chống tội phạm, trao đổi thông tin và xử lý kịp thời các vụ án liên quan đến tội phạm.
Xuyên quốc gia, tăng cường hợp tác hiệu quả giữa công an các tỉnh giáp biên giữa hai nước.
Ngài Thống tướng Nét Sa Vươn cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Mong muốn thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa hai bên tiếp tục phát triển.
Đạt nhiều kết quả thiết thực, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của hai nước cũng như trong khu vực và quốc tế.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xã giao ngài Sanjeewa Dharmaratna, Phó Tổng Thanh tra Cảnh sát Sri Lanka.
Cùng đoàn đại biểu cảnh sát Sri Lanka sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành bày tỏ hài lòng trước sự phát triển tích cực.
Của mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Sri Lanka nói riêng trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng chia sẻ với những mất mát mà nhân dân Sri Lanka.
Đã phải gánh chịu trong vụ khủng bố tại thủ đô Colombo vừa qua.
Khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng giúp đỡ, chia sẻ với nhân dân Sri Lanka.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn thời gian tới hai bên cần tiếp tục phối hợp.
Và xây dựng, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý lâu dài cho các hoạt động phối hợp nghiệp vụ.
Và phòng chống tội phạm, tăng cường hợp tác qua kênh học giả.
Trao đổi trong giải quyết các vấn đề liên quan đến luật quốc tế.
Đặc biệt là chủ quyền, an ninh, an toàn hàng hải, hàng không.
Tăng cường hoạt động trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, trao đổi thông tin tội phạm.
Phối hợp đấu tranh chuyên án, điều tra truy nã tội phạm nhằm phòng chống hiệu quả.
Các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm mới, tội phạm hình sự có liên quan đến công dân hai nước.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao, mua bán người.
Cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã dành thời gian tiếp, Phó Tổng Thanh tra Cảnh sát Sri Lanka.
Ngài Saniwa Dhammaratna đánh giá cao những thành tựu mà nhân dân Việt Nam nói chung.
Lực lượng công an Việt Nam nói riêng đã đạt được trong những năm qua, khẳng định cơ quan cảnh sát Sri Lanka.
Luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước.
Ngay sau lễ khai mạc Hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Apol lần thứ 39.
Ban tổ chức đã tổ chức họp báo thông tin về nội dung và chương trình hội nghị.
Đồng thời trả lời một số câu hỏi của báo chí.
Với chủ đề Đối tác vinh quang, thống nhất bền vững, hội nghị diễn ra trong 3 ngày.
Với hai phiên họp toàn thể và các cuộc họp nhóm, nhiều vấn đề hợp tác phòng chống các loại tội phạm.
Hội nghị lần này cũng thống nhất việc bổ nhiệm giám đốc chương trình kế hoạch và giám đốc dịch vụ cảnh sát.
Ban thư ký ASEAN Apol nhiệm kỳ 2020-2021 và thống nhất thông qua tư cách quan sát viên ASEAN Apol.
Theo đề nghị của Cảnh sát Quốc gia Pháp, Cảnh sát Hoàng gia Canada.
Và đề nghị được nâng lên thành đối tác đối thoại từ Cơ quan Phòng chống tội phạm quốc gia Vương quốc Anh.
Trả lời câu hỏi của báo giới về kết quả phối hợp với cảnh sát các nước trong việc truy bắt Bùi Quang Huy.
Chủ công ty Nhật Cường Mobile, Trung tướng Trần Văn Vệ, Chánh văn phòng Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã ra quyết định truy nã trong nước và quốc tế.
Đồng thời đề nghị Interpol hỗ trợ truy bắt, đưa vào danh sách truy nã đỏ.
Liên quan đến cơ chế hợp tác của Việt Nam với các nước trong khu vực để đấu tranh với loại tội phạm khủng bố.
Trung tướng Trần Văn Vệ nhấn mạnh, Việt Nam chưa có khủng bố. Liên quan đến đối tượng khủng bố như nhà báo.

Chúng ta bắt được đối tượng khủng bố không có cả, mà chúng ta chủ yếu là đối tượng hình sự, đối tượng kinh tế, trốn lẩn trốn ở Việt Nam thì chúng ta phối hợp với Interpol cũng như là ASEAN để bắt thôi.
Trưởng đoàn ASEAN Apol Việt Nam cũng nhấn mạnh.
Hợp tác đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia là một hoạt động chủ yếu của ASEAN Apol trong thời gian qua.
Hàng năm, lực lượng cảnh sát các nước ASEAN phát hiện nhiều đối tượng phạm tội.
Bóc gỡ và triệt phá hàng loạt đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Thông qua sự hợp tác khu vực.
Cảnh sát các nước thành viên đã tập trung đấu tranh chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Đã và đang diễn ra phổ biến trong khu vực.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay trong khuôn khổ phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Phê duyệt đề án tổng thể.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi.
Và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến nêu rõ.
Thời gian qua, chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Mặc dù đã đạt được nhiều thành tựu.
Nhưng còn nhiều đầu mối xây dựng, quản lý nguồn lực phân tán, dàn trải.
Chưa phân định rõ trách nhiệm của các cấp, các ngành.
Nên hiệu quả sử dụng vốn đầu tư thấp.
Chưa khai thác được tiềm năng lợi thế của vùng.
Phát huy nội lực của đồng bào để đẩy mạnh phát triển toàn diện.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Từ tình hình trên, rất cần thiết phải xây dựng đề án tổng thể.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Để phát huy ưu điểm, khắc phục hạn chế, khuyết điểm.
Thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ toàn diện vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Góp phần thực hiện thắng lợi chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước.
Về công tác dân tộc và chính sách dân tộc.
Cho ý kiến để đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội đồng bào vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đa số ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều cho rằng.
Phải tập trung nguồn lực của cả hệ thống chính trị để thực hiện cho được đề án.
Cần thu gọn đầu mối, có phân cấp, đi vào khâu cốt lõi, khâu đột phá.
Khâu yếu nhất trong tổ chức thực hiện những năm qua.
Về hỗ trợ phải thực hiện theo trình tự ưu tiên từ vấn đề khó khăn nhất của đồng bào hiện nay.
Đó là nước sinh hoạt và sản xuất, đất đai, điện, giao thông, y tế, giáo dục, văn hóa và các yếu tố khác.
Việc giải quyết khó khăn phải theo nhu cầu của từng vùng, không áp dụng chung chung.
Hỗ trợ phải gắn với tổ chức, bao gồm tổ chức sản xuất, tiêu thụ.
Chính phủ cũng cần tính toán kỹ nguồn lực đầu tư để đảm bảo khả năng bố trí nguồn vốn. Sáng nay tại Hà Nội, Trung đoàn 600 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt truyền thống kỷ niệm 65 năm ngày thành lập 20 tháng 9 năm 1945, 20 tháng 9 năm 2019 và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ. Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Và Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Cách đây 65 năm, tại chiến khu Việt Bắc, Trung đoàn 600, tiền thân là tiểu đoàn 600.
Đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân được thành lập với nhiệm vụ được giao.
Bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh, Trung ương Đảng và Chính phủ, phiên hiệu đơn vị do chính Bác Hồ đặt tên.
Kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống, Trung đoàn 600 đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Chúc mừng những thành tích xuất sắc Trung đoàn 600 đã đạt được trong 65 năm qua.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị thời gian tới, cùng với các đơn vị trong lực lượng cảnh vệ.
Trung đoàn 600 cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ chính trị.
Bảo vệ an toàn các đồng chí lãnh đạo.
Cấp cao, cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Các sự kiện quan trọng, chủ động nắm chắc tình hình an ninh trật tự, xây dựng triển khai có hiệu quả.
Các kế hoạch, phương án bảo vệ mục tiêu trọng yếu, mục tiêu cảnh vệ, không để bị động, bất ngờ.
Đồng thời làm tốt công tác xây dựng Đảng, giáo dục chính trị tư tưởng trong cán bộ chiến sĩ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc và xin tiếp thu, tổ chức thực hiện nghiêm túc các ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Phó Chủ tịch nước trong công tác xây dựng lực lượng cảnh vệ nói chung.
Trung đoàn 600 nói riêng đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.